Tại Hà Nội, Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia phối hợp với Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế.
Đã tổ chức hội nghị khoa học kiểm nghiệm thực phẩm năm hai nghìn mười chín.
Đây là sự kiện quan trọng nhằm tập hợp, công bố rộng rãi và chia sẻ kết quả nghiên cứu.
Kinh nghiệm và các ứng dụng thực tiễn trong kiểm nghiệm thực phẩm của Việt Nam và quốc tế.
Hoạt động kiểm nghiệm thực phẩm đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc quản lý chất lượng về an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay trong lĩnh vực thực phẩm, các phòng thí nghiệm được phép áp dụng các phương pháp kiểm nghiệm khác nhau.
Dẫn tới cùng một sản phẩm, kết quả đánh giá về chất lượng an toàn khác nhau, gây khó khăn cho các cơ quan quản lý.
Các phòng thí nghiệm được phép áp dụng các phương pháp kiểm nghiệm khác nhau mà họ tham khảo, sau đó họ chuẩn hóa lại tại phòng thí nghiệm. Với năng lực thiết bị của con người, từng phòng thì có cái phương pháp kiểm nghiệm khác nhau. Các cái phương pháp kiểm nghiệm khác nhau dẫn tới có khi cùng một sản phẩm nhưng cái kết quả đánh giá về chất lượng an toàn lại khác nhau.
Dẫn tới làm khó cho cơ quan quản lý, làm mất lòng tin đối với lại doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Hội nghị khoa học kiểm nghiệm thực phẩm 2018 là cơ hội để các nhà quản lý, các nhà khoa học đưa ra các phương pháp.
Nhằm từng bước hướng tới thống nhất các phòng kiểm nghiệm và phương pháp kiểm nghiệm thực phẩm trên toàn quốc.
Và chúng tôi cũng đánh giá rằng đây là một cái hội nghị khoa học không những là giới thiệu các phương pháp kiểm nghiệm của Việt Nam mà kể cả các cái tổ chức kiểm nghiệm quốc tế.
Kể cả các cái yêu cầu kiểm nghiệm của quốc tế. Đây là một cái cơ hội rất tốt để chúng ta thống nhất và đưa ra các cái phương pháp thử cùng một sản phẩm.
Nhưng nếu phương pháp thử khác nhau thì kết quả kiểm nghiệm có thể nó sẽ khác nhau. Cho nên đây là một cái hội nghị hết sức là quan trọng.
Hệ thống kiểm nghiệm của Việt Nam trong những năm qua đã được chú trọng đầu tư từ tuyến trung ương đến địa phương.
Tuy nhiên, những trang thiết bị hiện đại, chính xác vẫn chủ yếu tập trung tại tuyến trung ương.
Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan đang tích cực nâng cao năng lực kiểm nghiệm đối với tuyến địa phương bằng các hình thức.
Cải tạo cơ sở hạ tầng kỹ thuật, đầu tư trang thiết bị, đào tạo chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ làm công tác kiểm nghiệm.